Thưa quý vị, vào chiều ngày 25 tháng 2, Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội tổ chức phiên giải trình về tình hình tổ chức triển khai dạy học trong bối cảnh COVID-19.
Các đại biểu Quốc hội đề nghị làm rõ một số vấn đề như kế hoạch đảm bảo chất lượng giáo dục cũng như sự an toàn khi trẻ quay lại trường học.
Việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, thời điểm kết thúc năm học 2021-2022, xử lý khi phát hiện ca F0 trong trường học.
Đánh giá chung về tình hình tổ chức triển khai dạy học trong bối cảnh COVID-19, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết.
Năm học 2021-2022 là năm học đặc biệt, nhiều nhiệm vụ quan trọng của ngành không thể tiến hành theo đúng kế hoạch.
Ảnh hưởng mạnh mẽ tới phát triển đội ngũ, tài chính, việc dạy học và chất lượng giáo dục của các cơ sở giáo dục.
Đồng thời ảnh hưởng không nhỏ tới tư tưởng, tâm lý của đội ngũ nhà giáo, học sinh và cha mẹ học sinh.
Do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp nên đến ngày 20 tháng 2, một số tỉnh thành phố đã quyết định lùi thời gian tổ chức học trực tiếp.
Trước kia dạy học trực tuyến coi là một giải pháp tình thế để mà hỗ trợ cho việc dạy học trực tiếp.
Nhưng trong trường này chuyển thành là thay thế một số thời gian, một số chương trình, một số khung.
Cho nên là Bộ đặt ra ba mục tiêu quan trọng, đó là an toàn về dịch, hoàn thành chương trình.
Nhưng mà kiên trì mục tiêu chất lượng. Cho ngay từ đầu năm học, Bộ trưởng đã chỉ đạo.
Trực tiếp là phải tổ chức tập huấn, bồi dưỡng cho giáo viên về năng lực dạy, năng lực phương pháp dạy học trên trực tuyến.
Trả lời chất vấn của một số đại biểu Quốc hội về việc đảm bảo an toàn cho trẻ quay lại trường học.
Trong bối cảnh số ca mắc liên tục cao, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cho biết.
Với hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo, các địa phương đã ban hành những kịch bản, lộ trình.
Các phương án tổ chức diễn tập, chuẩn bị các điều kiện.
Quyết tâm trong việc đưa học sinh trở lại trường học. Chúng tôi cũng sẽ vẫn tiếp tục nhất quán trong việc chỉ đạo đưa học sinh quay trở lại trường học. Và cái điều này đây cũng là một trong các kết quả của cái cuộc vận động vừa rồi từ trước Tết âm lịch trở lại đây. Dẫu là nó đang có nhiều băn khoăn, một số nơi đến trường học.
Trực tiếp rồi lại quay học trực tuyến, nhưng mà cái xu thế chung thì cái tinh thần xác định về mặt tư tưởng là việc đưa học sinh quay trở lại trường học là một xu hướng tất yếu, không thể khác.
Và tính cho đến 11 giờ trưa ngày hôm nay, mặc dù là có một số nơi điều chỉnh chính sách.
Nhưng mà tỷ lệ số học sinh từ mầm non đến phổ thông trở lại trường học trực tiếp trên cả nước.
Vẫn đạt tới 88,25%, tăng khoảng trên 15%, gần 20% so với thời điểm mà chúng ta chưa quyết liệt trong cái chủ trương này.
Do đó, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo kiến nghị sớm thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ, tăng sự an tâm cho phụ huynh.
Đối với câu hỏi về thuốc điều trị cho trẻ em, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết ngày 17 tháng 2.
Bộ Y tế cấp phép ba loại thuốc chứa Monupiravir sản xuất trong nước.
Giá bán 250.000 đồng một liều và yêu cầu kiểm soát giá này.
Tuy nhiên, thuốc điều trị COVID-19 cho trẻ em có ảnh hưởng tác dụng phụ.
Nên trong hướng dẫn khuyến cáo.
Không dùng cho phụ nữ có thai, phụ nữ cho con bú và trẻ em.
Tỷ lệ trẻ em mắc diễn biến nhẹ, tỷ lệ tử vong rất thấp.
Trẻ dưới 18 tuổi mắc chiếm 19% tổng số ca mắc, tỷ lệ tử vong chiếm 4%.
Do đó, trong điều kiện tình hình mới, phụ huynh học sinh, nhà trường.
Thực hiện tốt có thể yên tâm đưa trẻ đến trường.
Ngày 25 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Trần Duy Tuấn, Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Hai ông Nguyễn Phú Hùng và Đinh Huy Hùng đều giữ chức vụ.
Phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã thụ lý.
Dựa trên kiến nghị khởi tố với nội dung.
Tổng cục Quản lý thị trường kiến nghị khởi tố đối với hành vi có dấu hiệu.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, giả mạo trong công tác của công chức.
Thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình. Trong quá trình kiểm tra, khám.
Tạm giữ, xác minh, trả lại hàng hóa và đề nghị xử lý vi phạm hành chính.
Đối với một cơ sở kinh doanh trên địa bàn xã Gia Trung, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Cũng trong ngày 25 tháng 2, đội quản lý thị trường số 13.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội.
Đã kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghệ kỹ thuật TNT.
Tại địa chỉ số 5 lô A2, khu đô thị mới Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ 5.000 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất, 600 máy đo nồng độ oxy trong máu.
Theo ước tính, lô hàng có trị giá khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ sở hữu lô hàng có xuất trình đầy đủ.
Hóa đơn chứng từ, tuy nhiên thì trên sản phẩm không có đầy đủ nhãn phụ theo quy định của pháp luật.
Ba kg ketamin là số lượng ma túy tổng hợp mà công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang.
Và thu giữ kịp thời của một tài xế taxi trên đường vận chuyển qua địa bàn.
Với quyết tâm không để ma túy thẩm lậu vào địa bàn thành phố.
Cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố đã vượt qua nhiều khó khăn.
Để lập nên thành tích bảo vệ.
Người dân trước hệ lụy khôn lường của ma túy.
Từ trước Tết Nguyên đán, thông tin về đường dây chuyên mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua địa bàn Đà Nẵng được các trinh sát nắm bắt và lên phương án đấu tranh.
Trong các ngày Tết, các trinh sát vẫn âm thầm theo dõi mọi di biến động của đối tượng.
Ngày Tết, các đối tượng ma túy càng tăng cường hoạt động.
Nhưng tất cả đều nằm trong tầm ngắm của cơ quan công an.
Về nguồn ma túy này.
Thì xác định ban đầu là nguồn ma túy của những đối tượng.
Ở ngoài Bắc Trung Bộ vận chuyển vào qua đường xe khách, xe đồ.
Vào lúc 17 giờ 2 phút ngày 19 tháng 2.
Thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát ma túy.
Phối hợp với các đội khác và đã bắt quả tang đối tượng.
Thu giữ ngay tang vật là 3 kg ma túy loại ketamin.
Đối tượng được xác định là Lê Văn La.
Trú tại phường Thanh Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vốn làm tài xế taxi.
Nên La quen biết với nhiều thanh niên của giới ăn chơi.
Trong số đó có người đã chủ động liên hệ.
Thuê La tham gia vận chuyển ma túy.
Với giá từ 2 triệu đồng trở lên.
Tùy vào số lượng chuyển hàng.
Mặc dù biết là phạm pháp.
Nhưng La vẫn đồng ý liên hệ với một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị.
Để lấy ma túy về Quảng Nam.
Và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Đến thời điểm trên thì bị công an thành phố phát hiện.
Thu giữ 3 kg ketamin.
Là số lượng ma túy loại ketamin.
Cũng là lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Đó cũng là một phần góp phần ngăn chặn.
Cái việc ma túy thẩm lậu.
Và cái địa bàn Đà Nẵng nói riêng.
Và cả cái tỉnh Quảng Nam.
Các tỉnh Nam miền Trung nói riêng.
Đây là một cái thành tích lớn sau Tết.
Cũng là một cái thể hiện.
Cái tinh thần quyết tâm của cái lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Để đảm bảo cái an ninh trật tự.
Phát hiện ma túy đã khó.
Bắt quả tang hành.
Vi của đối tượng càng khó khăn hơn.
Chiến công đầu năm của Công an thành phố Đà Nẵng.
Bị thu giữ, giá trị gần 2 tỷ đồng.
Càng tỏ rõ quyết tâm.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Không để ma túy thẩm lậu.
Và phá hoại hạnh phúc bình yên của mỗi gia đình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Minh Dương.
Trú tại thị trấn Hòa Bình.
Huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 18 tháng 2.
Nguyễn Minh Dương đột nhập.
Vào một nhà trọ trên địa bàn khóm 5.
phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Và lấy trộm một điện thoại iPhone mười hai.
Và một túi sách.
Khi chưa kịp đem số tài sản này đi bán.
Nguyễn Minh Dương bị tổ tuần tra của công an thành phố Bạc Liêu.
Phát hiện và bắt giữ.
Được biết, Nguyễn Minh Dương là đối tượng.
Từng có nhiều tiền án về các tội trộm cắp tài sản.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Và vụ việc đang được cơ quan công an.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng.
Về hành vi buôn bán hàng cấm.
Gồm Trần Văn Thạnh, Đỗ Văn Hải, Nguyễn Thanh Sơn.
Và Cao Quốc Đạt cùng chú phường.
Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Đối tượng trên đã có hành vi vi phạm.
Tham gia canh đường để cho đối tượng.
Trần Thế Thanh tổ chức buôn bán hàng cấm.
Là gần 6 bao thuốc lá điếu ngoại.
Số hàng trên được giao lên xe ô tô tải.
Do Lê Phước Đại, cư trú ấp Bình Chánh.
xã Bình Long, huyện Châu Phú điều khiển.
Nhiệm vụ của các đối tượng này là khi gặp.
Lực lượng chức năng thì thông tin lại với các đối tượng.
Còn lại để ngừng việc vận chuyển.
Và tìm cách đối phó.
Trong lúc điều khiển xe tải vận chuyển.
Số thuốc lá lậu đến khu vực huyện Tịnh Biên.
Lê Phước Đại bị lực lượng liên ngành.
Chống buôn lậu tỉnh phát hiện.
Quá trình điều tra, các đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình và tự nguyện giao nộp.
Chiếc xe là phương tiện mà các đối tượng.
Sử dụng trong quá trình phạm tội để lực lượng.
Chức năng tiếp tục điều tra.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vừ A Cao.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú.
Tại bản Ôn Ốc, xã Mường Lượm.
Huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt.
Chất ma túy. Còn về tội giết người.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Tăng Khánh Hoàn sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Mỗ Đoạn, xã Đại Sơn.
Huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi.
Cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng.
Chu Văn Dương sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú.
Tại xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Về tội cướp tài sản. Đối tượng này.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm.
Dưới sau cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những.
Bản án thích đáng. Vì thế quý vị.
Nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo.
Ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có.
Sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.